Hòa bình hữu nghị. Hợp tác Mekong Lan Thương góp phần thúc đẩy phát triển bền vững khu vực. Cô Trang, chốn nghỉ dưỡng thiên đường giữa biển của Thái Lan.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình Kết nối ASEAN của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày 15 đến ngày 17 tháng 1.
Theo lời mời của Thượng tướng Trăn Xạ Mòn, Trăn Nhạ Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Lào.
Ngày 16 tháng 1, đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam do Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đã đến chào xã giao Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Bunyang Volachit đánh giá cao kết quả hội đàm giữa hai bộ trưởng quốc phòng.
Khẳng định sẽ chỉ đạo Bộ Quốc phòng Lào thực hiện quyết liệt, hiệu quả các nội dung hợp tác.
Đồng chí Bunyang Volachit nhấn mạnh hai bên sẽ cùng nhau xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, phát triển.
Đồng thời phối hợp, hợp tác tốt để cải thiện đời sống nhân dân ở khu vực biên giới.
Cảm ơn sự giúp đỡ và hỗ trợ của Đảng, Nhà nước và quân đội nhân dân Việt Nam anh em.
Đối với sự nghiệp giải phóng dân tộc của nhân dân các bộ tộc Lào trước đây cũng như trong công cuộc phát triển đất nước ngày nay.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch gửi lời thăm hỏi của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và Chủ tịch nước Trần Đại Quang tới đồng chí Tổng Bí thư.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch khẳng định, Đảng, Nhà nước, Quân đội Nhân dân Việt Nam luôn coi trọng quan hệ với Lào, coi việc giúp bạn là tự giúp mình.
Báo cáo về hợp tác quốc phòng giữa hai nước trong năm 2017, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cho biết hai bên đã đạt được nhiều kết quả vượt ngoài mong đợi.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền, giáo dục truyền thống, hợp tác đào tạo, trao đổi đoàn, tăng cường giao lưu biên giới, quản lý biên giới.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Lào.
Chiều ngày 16 tháng 1 tại thủ đô Viêng Chăn, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Đã có cuộc hội kiến với Đại tướng Tia Banh, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Vương quốc Campuchia.
Nhân dịp Bộ trưởng Tia Banh đang ở thăm chính thức Lào.
Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch và Bộ trưởng Tia Banh đánh giá kế hoạch hợp tác năm 2017 đã được hai bên phối hợp triển khai nghiêm túc.
Đầy đủ tất cả các nội dung hợp tác, đạt được mục đích yêu cầu đề ra, trong đó nổi bật là các hoạt động tuyên truyền, đào tạo hợp tác giữa các quân khu, lực lượng bảo vệ biên giới.
Về phương hướng hợp tác năm 2018 và những năm tiếp theo, bên cạnh việc tiếp tục triển khai hiệu quả các nội dung nghị định thư và kế hoạch hợp tác năm.
Hai bên thống nhất tăng cường việc đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giáo dục về quan hệ hữu nghị giữa nhân dân và quân đội hai nước.
Tăng cường hợp tác đào tạo, coi đây là những vấn đề có tầm quan trọng chiến lược lâu dài của hai nước.
Hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác giữa các lực lượng bảo vệ biên giới, trong đó chú trọng mở rộng giao lưu ở cấp tỉnh.
Ngày 16 tháng 1 tại xã Đa, huyện Mê Mút, tỉnh Tboung Khmum, Campuchia, sắp cửa khẩu Tràng Diệc, xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh.
Bộ Công Thương Việt Nam và Bộ Thương mại Campuchia đã tổ chức lễ động thổ và khởi công xây dựng chợ Đa.
Chợ biên giới kiểu mẫu Campuchia. Đây là chợ biên giới kiểu mẫu đầu tiên do chính phủ Việt Nam viện trợ cho Campuchia.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi, phát huy tiềm năng thương mại và cải thiện đời sống dân sinh hai tỉnh biên giới Tboung Khmum và Tây Ninh nói riêng.
cũng như các tỉnh lân cận tại biên giới hai nước nói chung.
Phát biểu tại buổi lễ, Đại sứ Vũ Quang Minh nhấn mạnh đây là dự án thí điểm đầu tiên nhằm tạo tiền đề, động lực.
Phát triển hệ thống chợ biên giới giữa hai nước trong thời gian tới, đồng thời là hình mẫu để nhân rộng, kết nối chặt chẽ hơn nữa nền kinh tế của hai nước.
Tạo hiệu ứng tích cực cải thiện đời sống của cư dân biên giới.
Khu chợ được xây dựng trên diện tích gần 20.000 m hai, được triển khai bằng nguồn vốn viện trợ không hoàn lại của chính phủ Việt Nam với số vốn khoảng hơn 2 triệu đô la.
Với vị trí địa lý thuận lợi, chợ Đa khi xây dựng xong sẽ là nơi mua bán, trao đổi và trung chuyển hàng hóa sản xuất từ các tỉnh của Campuchia cung cấp cho các tỉnh của Việt Nam.
Và ngược lại, cũng là nơi mua bán, trao đổi và trung chuyển hàng hóa sản xuất từ Việt Nam cung cấp cho các tỉnh của Campuchia.
Chiều ngày 17 tháng 1 tại thủ đô Phnom Penh, Chủ tịch Hiệp hội Điều Việt Nam đã ký biên bản thỏa thuận với Bộ trưởng Bộ Nông, Lâm và Ngư nghiệp Campuchia.
Về việc hiệp hội sẽ hỗ trợ ngành nông nghiệp Campuchia nâng sản lượng hạt điều lên 1 triệu tấn trong 10 năm tới.
Đây là biên bản thỏa thuận hợp tác song phương xúc tiến sản xuất, bảo quản và thu mua xuất khẩu hạt điều tại Campuchia theo đề nghị của Bộ Nông lâm Ngư nghiệp nước này.
Mục tiêu của hợp tác là thúc đẩy phát triển diện tích cũng như sản lượng hạt điều, chuyển giao kỹ thuật sau thu hoạch, tiếp cận thị trường, đầu tư, nghiên cứu và phát triển cây điều tại 10 tỉnh của Campuchia.
Theo thỏa thuận, Hiệp hội Điều Việt Nam sẽ huy động tài chính và kỹ thuật từ các thành viên để thúc đẩy việc nghiên cứu và phát triển cây điều tại Campuchia.
Huy động sự hỗ trợ của các thành viên để đầu tư vào ngành điều ở Campuchia nhằm cải thiện chất lượng và năng suất hạt điều, giảm thiệt hại sau thu hoạch và tăng giá trị gia tăng hạt điều ở nước này.
Thưa quý vị, ngày 10 tháng 1 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cùng các nhà lãnh đạo Campuchia, Lào.
Myanmar, Thái Lan, Trung Quốc cùng tham dự hội nghị cấp cao hợp tác Mekong Lan Thương lần thứ hai được tổ chức tại thủ đô Phnom Penh, Campuchia.
Với mục tiêu bao trùm là thúc đẩy hợp tác toàn diện để xây dựng cộng đồng trách nhiệm và lợi ích chung, hợp tác Mekong Lan Thương được nhận định đã góp phần không nhỏ vào việc thúc đẩy phát triển bền vững khu vực và đặc biệt là tiểu vùng Mekong.
Bên cạnh đó còn hướng tới củng cố lòng tin và hiểu biết lẫn nhau, duy trì hòa bình và ổn định, thu hẹp khoảng cách phát triển, tăng cường tình hữu nghị và quan hệ láng giềng tốt giữa nhân dân các nước.
Đây là hội nghị mang tính định kỳ, được tổ chức 2 năm một lần, luân phiên giữa các nước thành viên.
Trung Quốc, Việt Nam, Campuchia, Lào, Myanmar và Thái Lan đã cùng nhất trí thúc đẩy hợp tác Mekong Lan Thương trên ba trụ cột là chính trị và an ninh, kinh tế và phát triển bền vững, văn hóa xã hội và giao.
Hợp tác Mekong Lan Thương đặt trọng tâm vào 5 lĩnh vực ưu tiên là quản lý nguồn nước Mekong Lan Thương, tăng cường kết nối giữa 6 nước, hợp tác phát triển năng lực sản xuất, hợp tác kinh tế xuyên biên giới, hợp tác nông nghiệp và giảm nghèo.
Hội nghị lần này do Campuchia và Trung Quốc đồng chủ trì tổ chức.